Với hành vi tham ô tài sản, Nguyễn Như Thành là hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở xã Co Mạ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Năm học 2019-2020 và 2021-2022, Nguyễn Như Thành đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, chỉ đạo bộ phận kế toán thủ quỹ lập hồ sơ chứng từ rút tiền ngân sách nhà nước hỗ trợ cho học sinh nhà trường.
Theo quy định tại Nghị định số 116 của Chính phủ về chính sách hỗ trợ học sinh và trường phổ thông ở xã thôn đặc biệt khó khăn, Nghị định số 86 và 81 của Chính phủ về chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập.
Sau khi rút tiền ngân sách hỗ trợ về nhà trường, Nguyễn Như Thành đã không chi trả đầy đủ cho học sinh mà trực tiếp quản lý, lập khống chứng từ chi và báo cáo quyết toán hàng năm của nhà trường, đã chiếm đoạt sử dụng cá nhân tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.